Ngày 8 tháng 7, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội đã phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Lê Thanh Thản, Chủ tịch Tập đoàn Mường Thanh.
Thông tin từ Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội cho biết, ông Thản bị khởi tố về tội lừa dối khách hàng theo Điều 198 Bộ Luật Hình sự 2015.
Ông Thản được tại ngoại trong quá trình điều tra. Ông Lê Thanh Thản, sinh năm 1950, bị Công an Hà Nội khởi tố để điều tra về tội danh lừa dối khách hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự số 181 ngày 5 tháng 7 về tội danh lừa dối khách hàng và quyết định khởi tố bị can số 574 ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Lê Thanh Thản.
Ngày 8 tháng 7, các quyết định lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội phê chuẩn.
Trong các ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 7, cơ quan điều tra đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Lê Thanh Thản.
Theo cơ quan điều tra, việc thực hiện các biện pháp tố tụng đối với ông Lê Thanh Thản để làm rõ, xử lý các dấu hiệu vi phạm pháp luật tại dự án đầu tư xây dựng tổ hợp trung cư cao cấp và thương mại BMS trên địa bàn phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, Hà Nội.